Công an tp Hcm vừa triệt phá một đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy xuyên quốc gia.
Với số lượng rất lớn từ Lào qua biên giới đường bộ các tỉnh Bắc miền Trung về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ 26 đối tượng trong đường dây trên, thu giữ hơn 290 kg ma túy các loại.
Một khẩu súng cùng nhiều tài liệu vật chứng khác của vụ án.
Hiện công an thành phố tiếp tục truy xét mở rộng bắt giữ các đối tượng có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Với thành tích đặc biệt xuất sắc trên, vào ngày 3 tháng 1, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen gửi Công an tp Hcm.
Trong triển khai các chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Về phòng ngừa đấu tranh ngăn chặn tội phạm và tệ nạn ma túy, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn.